Nhằm kịp thời dự báo chất lượng nước trong hệ thống công trình thủy lợi cái lớn cái bé, phục vụ lấy nước sản xuất nông nghiệp, Viện Kỹ thuật Biển liên tục thực hiện việc lấy mẫu nguồn nước để tiến hành phân tích, đưa ra dự báo cho người dân kịp thời.
Để bảo đảm yêu cầu giám sát và dự báo chất lượng nước, từ đầu năm đến nay, Viện Kỹ thuật Biển đã thực hiện quan trắc tại 12 vị trí khảo sát phân bố đều trên hệ thống công trình thủy lợi cái lớn, cái bé.
Kết quả phân tích cho thấy hàm lượng tổng chất rắn lơ lửng trong nước khá thấp, 3 trên 12 điểm khảo sát đều ở mức ô nhiễm nặng và cần có biện pháp thực hiện cấp bách để khắc phục.
Tám vị trí có nguồn nước sử dụng được cho sinh hoạt nhưng cần biện pháp xử lý phù hợp cùng với độ mặn tại các vị trí chuyên lúa và nuôi trồng thủy sản.